Sử dụng khoảng 30.000 tỷ đồng từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Phục hồi sản xuất kinh doanh sau giãn cách, nhiều giải pháp phục hồi và phát triển kinh tế thủ đô.
Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay thứ Bảy ngày 25 tháng 9.
Quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin được phát sóng trực tiếp vào lúc 16 giờ hàng ngày và sau đây là những nội dung chi tiết.
Ngày 24 tháng 9, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 03 về chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động.
Bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Theo đó, khoảng 30.000 tỷ đồng từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp đến hết năm 2020 sẽ được sử dụng để hỗ trợ người lao động đủ điều kiện.
Cụ thể, người lao động nằm trong diện được hỗ trợ là người đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp tại thời điểm ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Không bao gồm người lao động đang làm việc tại cơ quan đơn vị do ngân sách nhà nước đảm bảo chi thường xuyên.
Người đã dừng tham gia bảo hiểm thất nghiệp do chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc.
trong khoảng thời gian từ ngày một đến ngày hai
Tháng 1 năm 2020 đến ngày 30 tháng 9 năm 2021 có thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp được bảo lưu theo quy định và không bao gồm người hưởng lương hưu hàng tháng.
Thời gian hoàn thành hỗ trợ chậm nhất là vào ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Người sử dụng lao động được giảm mức đóng quỹ bảo hiểm thất nghiệp từ mức 1% xuống bằng 0% quỹ lương hàng tháng của doanh nghiệp trong thời gian 12 tháng.
kể từ ngày một tháng mười năm hai nghìn hai mươi một đến hết ngày ba mươi tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai
chủ tịch quốc hội ngoại trưởng ngoại trưởng ngoại trưởng ngoại trưởng ngoại trưởng ngoại trưởng
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Chính phủ căn cứ vào nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội chỉ đạo các bộ, ngành, địa phương triển khai thực hiện chính sách kịp thời, đảm bảo đúng đối tượng, công khai, minh bạch và hiệu quả.
Mặc dù Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã có nhiều chỉ thị, công điện và chỉ đạo về việc tạo điều kiện thuận lợi cho vận chuyển hàng hóa, nhu cầu đi lại của người dân trong tình hình dịch COVID-19.
Tuy nhiên, trong một số thời điểm thì các tuyến giao thông liên huyện, liên xã, việc kiểm soát phương tiện đi lại, hàng hóa vận chuyển tại nhiều địa phương còn gặp nhiều khó khăn.
Có hiện tượng ùn tắc cục bộ do chưa quy định phù hợp.
Chính vì vậy, ngày hôm qua ngày 24 tháng 9 thì Bộ Giao thông Vận tải đã có công điện gửi Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tại các tỉnh thành phố về việc kiểm tra xử lý vướng mắc trong tổ chức giao thông trong giai đoạn mới theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
bộ giao thông vận tải
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các tỉnh, thành phố yêu cầu các cơ quan chức năng của tỉnh, Ủy ban nhân dân cấp huyện, cấp xã rà soát quy định do địa phương ban hành chưa đúng với chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành liên quan, đề nghị các địa phương, đơn vị chỉ đạo các chốt kiểm dịch cấp tỉnh, huyện, xã, phường thống nhất các phương án tổ chức giao thông, nội dung kiểm tra và quy trình kiểm tra tại các chốt kiểm dịch.
Trong đó, đặc biệt lưu ý đối với các chốt kiểm soát dịch trên địa bàn cấp huyện, cấp xã, không để ùn tắc giao thông gây khó khăn cho các doanh nghiệp trong lưu thông hàng hóa.
Những quy định thực hiện không đúng với chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ cần xử lý nghiêm. Sở Giao thông Vận tải các địa phương chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố đảm bảo thực hiện thống nhất đúng hướng dẫn của Bộ nhằm giải quyết triệt để tình trạng ùn tắc giao thông, đồng thời phối hợp kiểm tra, nắm bắt tình hình diễn biến trên địa bàn để kịp thời báo cáo cho các cấp có thẩm quyền đưa ra phương án xử lý.
Nhân sự là bài toán lớn cho nhiều doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh khi chuẩn bị trở lại sản xuất.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã có văn bản khẩn lên phương án đưa người lao động trở về thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 1 tháng 10.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đưa ra hai giai đoạn và ba phương thức về di chuyển từ ngày 1 tháng 10.
Giai đoạn 1 từ ngày 1 đến ngày 31 tháng 10, còn giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 11 trở về sau.
Hai phương thức 1 và 2 sẽ áp dụng ở giai đoạn 1.
Phương thức thứ nhất, doanh nghiệp có nhu cầu gửi phương án vận chuyển đến cơ quan đầu mối để rà soát tổng hợp, gửi.
Vận tải xem xét. Chi phí vận chuyển do doanh nghiệp tự chi trả hoặc thỏa thuận với người lao động.
Phương thức thứ hai, ban quản lý khu chế xuất và công nghiệp làm đầu mối.
Tổng hợp nhu cầu xây dựng kế hoạch vận chuyển gửi Sở Giao thông Vận tải.
Phương thức thứ ba áp dụng giai đoạn từ ngày 1 tháng 11.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm tổ chức mỗi ngày 4 chuyến hoặc tuyến xe khách cố định.
Từ bến xe khách ở các địa phương đến tp hcm, chi phí vận chuyển theo giá vé doanh nghiệp kê khai.
Đáp ứng điều kiện trở lại tp hcm làm việc, người lao động phải có kế hoạch làm việc được doanh nghiệp, hợp tác xã xác nhận bằng văn bản hoặc gửi thông báo, đã được tiêm một mũi vaccine đủ 14 ngày.
Có kết quả xét nghiệm âm tính còn hiệu lực, người đã khỏi bệnh COVID-19 có xác nhận của cơ quan y tế.
Thưa quý vị, thành phố Hà Nội được xem là một trong những vùng kinh tế trọng điểm của cả nước.
Bởi tập trung nhiều các nhà máy, khu công nghiệp.
Việc nới lỏng giãn cách xã hội thì đã tạo điều kiện thuận lợi cho Hà Nội phục hồi sản xuất kinh doanh.
Trong sự chuẩn bị về lao động cũng như các giải pháp khác.
Nhiều doanh nghiệp tại Hà Nội đã sẵn sàng để sản xuất, phục hồi và phát triển từ nay cho đến cuối năm.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Mặc dù hàng hóa không thể xuất khẩu được nhiều như trước đây.
Nhưng doanh nghiệp này vẫn duy trì sản xuất với phương pháp ba tại chỗ.
Việc ăn ở và làm việc tại chỗ đã khiến cho chi phí của doanh nghiệp tăng thêm hơn 20%.
Nhưng bù lại doanh nghiệp này vẫn luôn hoạt động, không bị đứt gãy.
Chuỗi cung ứng, ổn định thu nhập và giữ chân công nhân.
Công ty chúng tôi cũng lập ra những phương án rất là cụ thể.
Luôn luôn cập nhật thông tin cho khách hàng nước ngoài.
Rồi luôn luôn duy trì cái tổ an toàn Covid.
Thông qua đó thì cán bộ công nhân viên một cái nhận thức sống an toàn.
Lao động an toàn, đi lại an toàn và đảm bảo để giữ gìn cái sức khỏe.
Tiếp theo là công ty cũng theo các chính sách của địa phương là tổ chức tiêm phòng cho công nhân.
Để đảm bảo là đủ các tiêu chuẩn để được chấp nhận sản xuất.
Tương tự, doanh nghiệp trong ngành bán lẻ này đã phải tiết giảm 30% lao động.
Nhưng vẫn chi trả 50% tiền lương cho những người phải tạm nghỉ việc.
Bù lại, người lao động cam kết không được rời khỏi nơi cư trú.
Và phải trở lại làm việc khi dịch bệnh được khống chế.
Chúng tôi cũng mong muốn là toàn bộ người dân và người tiêu dùng.
Nghĩa là cùng chung tay để cùng với lại các cơ quan chức năng.
Cũng như là chính phủ làm sao mà dập dịch càng nhanh càng tốt.
Để chúng ta có thể mở cửa bán hàng và phục vụ cho khách hàng tiêu dùng được bình thường như những thời gian trước đây.
Để làm sao mà người dân cũng được thoải mái đi siêu thị, đi chợ để mua sắm và vui chơi cho nó thoải mái.
Nhiều người lao động cũng luôn mong muốn doanh nghiệp được phục hồi và phát triển để thị trường ổn định.
Không bị đứt gãy chuỗi sản xuất, cung ứng hàng hóa.
Để từ đó người lao động có thêm thu nhập.
Đảm bảo cho cuộc sống của mình.
Bệnh rất là khó khăn nhưng mà dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo nhà máy thì công ty vẫn duy trì rất là tốt hoạt động sản xuất để duy trì cuộc sống ổn định cho cán bộ công nhân viên, và công ty cũng thực hiện rất tốt chính sách ở chế độ 5K của chính phủ đưa ra. Bên cạnh đó, doanh nghiệp mong muốn sớm được tiếp cận và hỗ trợ nguồn vốn ngân hàng.
Với mức lãi suất ưu đãi và thời gian trả nợ linh hoạt.
Giãn thu thuế để doanh nghiệp có thêm nguồn vốn.
Khôi phục sản xuất.
Các cái liên kết giữa các cái vùng miền, các cái tỉnh thành.
Rồi thực hiện cái giảm thiểu cái thủ tục hành chính.
Và cái số hóa các cái giấy tờ chứng từ đi trên đường.
Cũng như số hóa các giấy tờ chứng từ trong việc thông quan.
Nó sẽ rút ngắn cái thời gian của cái quá trình lưu thông hàng hóa.
Cũng như cái thời gian mà xuất nhập khẩu các cái hàng hóa.
Và từ đó nó sẽ đẩy nhanh cái năng lực và hiệu quả của doanh nghiệp.
Và nó sẽ giảm thiểu bớt những cái nguy cơ của cái việc đứt gãy các cái chuỗi cung ứng trong cái nền sản xuất, giúp cho doanh nghiệp.
Có thể sản xuất với một cái năng lực sản xuất cao nhất. Với những giải pháp đã được đưa ra, các doanh nghiệp sẽ có điều kiện sớm để phục hồi.
Và góp phần đưa nền kinh tế phát triển trong thời gian tới.
Tối ngày 23 tháng 9 theo giờ Hoa Kỳ.
Thì chuyến bay số hiệu QH9149 khai thác.
Bằng máy bay thân rộng Boeing 787-9 Dreamliner.
Của Bamboo Airways đã hạ cánh xuống sân bay San Francisco.
Của California, Mỹ.
Đây cũng là chuyến bay đầu tiên được Bamboo Airways.
Và Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế IATA.
Phối hợp triển khai thử nghiệm thành công.
Ứng dụng hộ chiếu sức khỏe IATA.
Hành trình bay kéo dài xấp xỉ 13 tiếng 30 phút.
Rút ngắn từ 6 đến 7 tiếng.
So với chuyến bay nối chuyến Việt Mỹ hiện hành.
máy bay đã vượt qua các hệ thống của các hệ thống

Với quãng đường bay dài gần 12.500 km.
Thiết lập đường bay có độ dài lớn top đầu thế giới.
QH 9149 nằm trong chuỗi chuyến bay thẳng không dừng Việt Mỹ.
Do Bamboo Airways thực hiện từ tháng 9 năm hai nghìn.
Thành công mang tính bước ngoặt của chuyến bay đầu tiên này.
Đã chính thức thiết lập nền tảng vững chắc.
Cho việc tiến tới mở đường bay thẳng không dừng thương mại thường lệ.
Kết nối Việt Mỹ của Bamboo Airways.
Vô cùng có ý nghĩa.
Với Bamboo Airways nói riêng và với hàng không Việt Nam nói chung.
Bởi vì đây là một chuyến bay đầu tiên trong lịch sử.
Mà chuyến bay thẳng không điểm dừng kết nối.
Giữa trực tiếp giữa hai nước Việt Nam và Mỹ.
Và ngày hôm qua thì khi chuyến bay đi.
Thì chúng tôi đã xác lập một kỷ lục mốc thời gian rất là ấn tượng.
Là 13 giờ 36 phút trong chuyến bay thẳng từ Hà Nội đi San Francisco.
Và chúng tôi nghĩ rằng là đây là một kết quả thành quả.
Của 3 năm cố gắng nỗ lực của cả một tập thể Bamboo Airways.
Để mang lại một cái tuyến bay.
và một chuyến bay có thể nói được trở đợi trong rất nhiều năm
Và chỉ sau chuyến bay này thôi thì trong tương lai.
Với chỉ hơn 13 tiếng đồng hồ thì chúng ta có thể kết nối giữa hai nước.
Và cái việc kết nối này thì mang lại cái điều kiện mở ra cánh cửa.
Phát triển về kinh tế, về du lịch, về giao thương cho Việt Nam và Mỹ.
Sự kiện tiếp nối chuỗi hoạt động tại Mỹ của hãng trong tháng 9 năm 2000.
Bao gồm chính thức công bố đường bay thẳng Việt Mỹ.
Ra mắt tổng đại lý đại diện của hãng tại thị trường Mỹ.
Ký kết thỏa thuận lựa chọn động cơ gen.
Và gói bảo dưỡng cho tàu bay Boeing 7879 trị giá khoảng 2 tỷ đô la Mỹ.
Với GE Aviation dưới sự chứng kiến của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Ký kết thỏa thuận với CFM International về việc lựa chọn động cơ LEAP 1A.
Và dịch vụ bảo dưỡng cho 50 máy bay A320, A321neo.
Ký kết trở thành đối tác thương mại đầu tiên của Los Angeles.
Ký kết trở thành hãng bay Việt là đối tác thương mại đầu tiên.
Của thành phố Los Angeles, Mỹ.
Ký kết hợp tác với sân bay quốc tế.
Thông tin chúng tôi vừa cập nhật.
Liên Bộ Tài chính Công Thương đã quyết định điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu.
Theo chu kỳ 15 ngày một lần.
Cụ thể, tính từ 15 giờ chiều nay.
Giá xăng E5 RON 92 trong nước đã tăng 573 đồng một lít lên 20.716 đồng một lít.
Cùng với xăng E5 RON 92, giá xăng RON 95 cũng được điều chỉnh tăng.

148 đồng một lít lên sấp xỉ 22 đồng một lít.
Như vậy, các mặt hàng xăng trong nước đã có lần tăng thứ hai liên tiếp.
Riêng với xăng E5 RON 92, giá đã tăng lên mức cao nhất trong 3 năm qua.
Ngoài ra, giá các mặt hàng xăng dầu cũng được điều chỉnh tăng khá mạnh.
Sau khi điều chỉnh, giá bán đối với các mặt hàng dầu diesel là 16.586 đồng một lít.
Dầu hỏa là 15.643 đồng một lít và dầu ma rút là 16.580 đồng một kg.
Ở kỳ điều chỉnh lần này, Liên Bộ Tài chính Công Thương tiếp.
Tục không trích lập quỹ bình ổn giá đối với xăng E5 RON 92.
Tuy nhiên, trích quỹ cho RON 95 là 150 đồng một lít, dầu diesel và dầu hỏa cùng 200 đồng một lít.
Dầu ma rút là 100 đồng một kg.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ thì lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa bắt quả tang.
Một vụ khai thác cát trái phép và đã tạm giữ hai phương tiện liên quan.
Đáng chú ý, tình trạng vi phạm này đang có diễn biến khá phức tạp.
Trong thời gian qua gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Ngày 24 tháng 9, sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại khu vực xã An Phú, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang có đối tượng đang khai thác cát núi trái phép.
Tổ liên ngành chống lậu của tỉnh đã triển khai lực lượng đến hiện trường.
Qua đó đã phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Trường Tồn, chú tại xã An Phú, điều khiển xe ô tô tải.
Và Lê Văn Danh, chú cùng địa phương điều khiển máy xúc khai thác cát núi trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, trên xe tải do Tồn điều khiển có khoảng 4 mét khối cát.
Qua làm việc, ban đầu được biết cả hai chiếc xe trên là của ông Nguyễn Trường Tồn.
Tổ công tác lập biên bản tạm giữ toàn bộ tang vật cùng phương tiện bàn giao công an huyện Tịnh Biên.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Với hành vi vận chuyển hàng cấm thì công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Ngày hôm qua đã tạm giữ hình sự đối với Vũ Thị Thu, trú tại huyện Tân Châu.
Ngoài ra, đối tượng Phạm Hùng Dũng là con của Thu được cho tại ngoại phục vụ điều tra cũng với hành vi trên.
Qua công tác nghiệp vụ, công an huyện Tân Châu phát hiện hai đối tượng có hành vi vận chuyển thuốc lá nhập lậu.
Nên lập kế hoạch đấu tranh triệt xóa.
Nắm được quy luật hoạt động của hai đối tượng, chiều ngày 23 tháng 9.
Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Tân Châu phối hợp cùng các đội nghiệp vụ.
Bố trí lực lượng bắt quả tang Phạm Hùng Dũng đang điều khiển xe ô tô chở Vũ Thị Thu.
Nhận chuyển 1.500 bao thuốc lá ngoại.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Vũ Thị Thu, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện.
Và thu giữ thêm 400 bao thuốc lá nhãn hiệu nước ngoài.
Tại cơ quan điều tra, Thu và Dũng khai nhận Thu là người giao dịch với các đối tượng ở khu vực.
Và biên giới để mua thuốc lá cùng với Dũng và đưa về Tây Ninh để bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.

Ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.